Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Thưa quý vị, liên quan đến vụ tài xế Mercedes tông xe truy sát khiến một người tử vong tại Phan Thiết, mới đây theo thông tin được ghi nhận, người đàn ông nói trên đã đến công an tỉnh Bình Thuận để đầu thú. 15 giờ 30 chiều 12 tháng 5, Phạm Văn Nam, 43 tuổi, ngụ tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, người điều khiển xe Mercedes tông tử vong một người vào rạng sáng 12 tháng 5 tại Phan Thiết.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Đã đưa tin khoảng 0 giờ sáng ngày 12 tháng 5, do mâu thuẫn, một người đàn ông điều khiển xe Mercedes màu trắng chạy nhiều vòng.
Truy đuổi một số người trước quán nhậu Thuận Phát, bờ kè Phạm Văn Đồng, Phan Thiết.
Và tông thẳng vào anh Hà Xuân Hải, 43 tuổi, ngụ tại Phan Thiết, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi thấy nạn nhân tử vong, người đàn ông điều khiển xe chạy khỏi hiện trường với tốc độ rất cao.
Trước đó, do suýt xảy ra va quẹt xe giữa người điều khiển xe Mercedes và xe máy.
Do anh Hà Xuân Hải điều khiển nên xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến vụ việc nghiêm trọng nói trên.
Cùng ngày, sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an thành phố Phan Thiết.
Và các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường và trưng cầu giám định pháp y tử thi.
Cơ quan điều tra cũng đã trích xuất camera để điều tra làm rõ.
Bước đầu, qua trích xuất camera xác định, sau khi xảy ra mâu thuẫn.
Suýt va quẹt nhau tại quán nhậu Diệu Phát trên đường Phạm Văn Đồng.
Người lái xe Mercedes là Phạm Văn Nam điều khiển xe chạy đến ghé quán Thuận Phát.
Cũng nằm trên đường Phạm Văn Đồng cách đó khoảng hơn 200 mét.
Theo Thượng tá Trần Long Khánh, nguyên nhân ban đầu được xác định là tài xế xe Mercedes.
Và nhóm đối thủ đã xô sát nhau trước đó, liên quan đến một vụ suýt xảy ra tai nạn trên đường.
Khi tài xế xe Mercedes lái xe tới một quán nhậu ở bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
Thì vừa lúc đó nhóm đối thủ cũng đi xe máy tới.
Ngay sau đó, cả nhóm đi xe máy lao vào tấn công tài xế xe Mercedes ngay tại quán nhậu.
Sau khi bị tấn công, tài xế bước lên xe ô tô, lái xe tông thẳng vào nhóm người kể trên.
Nhóm này cũng dùng bàn ghế, chai lọ ném vào xe ô tô.
Nạn nhân tử vong cũng nằm trong số những người tấn công tài xế xe ô tô.
Theo thông tin ban đầu, khi chiếc xe Mercedes tiến đến quán nhậu ở bờ kè.
Ngoài tài xế, bước xuống xe còn có một người đàn ông và một cô gái.
Sau khi truy sát thành công nhóm người tấn công mình và khiến một người tử vong tại chỗ.
Nam điều khiển xe tông gục nạn nhân Hà Xuân Hải, rồi điều khiển xe chạy với tốc độ cao.
rời khỏi hiện trường và đi thẳng về thành phố Hồ Chí Minh.
Được biết vào ngày 11 tháng 5, Nam từ thành phố Hồ Chí Minh ra Phan Thiết để đi mua đất.
Đến tối cùng ngày, Nam đi cùng nhóm bạn ba người đến một quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Sau khi nhậu xong, nhóm này tiếp tục hẹn ra quán Thuận Phát ở khu vực bờ kè.
Là địa điểm ăn uống đêm ở Phan Thiết để nhậu tiếp.
Do điểm hẹn là hai quán có tên giống nhau nên Nam đi nhầm vào quán rượu Phát.
Thì suýt va quẹt xe với nhóm thanh niên địa phương, sau đó xảy ra sự việc.
Theo dõi vụ việc trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Hành vi sử dụng xe ô tô hiệu Mercedes chạy nhiều vòng để đuổi theo nạn nhân.
Rồi đâm nạn nhân tử vong có dấu hiệu của tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Luật sư cho hay, quy định của pháp luật thì xe ô tô và các phương tiện giao thông khác là nguồn nguy hiểm cao độ.
Người điều khiển phương tiện giao thông phải tuân thủ các quy tắc tham gia giao thông đường bộ.
Hành vi bất cẩn trong quá trình tham gia giao thông có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Nếu cố ý sử dụng các phương tiện giao thông để gây ra các vụ tai nạn nhằm sát hại người khác thì đây là hành vi giết người.
Luật sư phân tích, chiếc xe ô tô hiệu Mercedes có trọng lượng khoảng 2 tấn trở lên.
Nếu ô tô di chuyển với tốc độ cao mà va chạm với ô tô khác thì cả hai nạn nhân cũng có thể thiệt mạng.
Nếu chiếc xe ô tô mà đâm trực diện vào người đi bộ thì khả năng chết người là rất cao.
Một người bình thường sẽ nhận thức được rằng sử dụng xe ô tô để đâm vào người đi bộ thì hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Nhận thức được điều đó nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi, mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra thì đây là hành vi giết người.
Bởi vậy, trường hợp kết quả điều tra cho thấy người điều khiển chiếc xe ô tô này có mục đích đâm xe vào nạn nhân.
Mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể tử vong, thì đây xác định là lỗi cố ý với mục đích nhằm tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Hành vi này thỏa mãn đầy đủ các dấu hiệu cấu thành của tội giết người, theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ diễn biến hành vi, làm rõ nguyên nhân sự việc, đồng thời xác định nhận thức.
Ý thức chủ quan của người điều khiển phương tiện này để xem xét, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Nếu người này có động cơ mục đích giết người, nhận thức được hành vi của mình nhưng vẫn cố tình điều khiển phương tiện.
Đâm vào người đàn ông dẫn đến nạn nhân tử vong, sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất là tù chung thân hoặc tử hình.
Trường hợp người điều khiển phương tiện này thực hiện hành vi khi đang say rượu hoặc đang bị ảo giác bởi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì đối tượng vẫn phải chịu trách nhiệm đối với hành vi giết người.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ hành vi đánh nhau, gây dối trật tự công cộng trước đó hay không.
Người đánh nhau nơi công cộng gây ra hậu quả nghiêm trọng sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội gây dối trật tự công cộng.
theo quy định tại điều ba trăm mười tám bộ luật hình sự năm hai nghìn mười
Thưa quý vị, hành vi của Phạm Văn Nam đặc biệt nghiêm trọng và có thể sẽ phải chịu bản án cao nhất từ pháp luật là tù chung thân hoặc tử hình.
Đây là một bài học dành cho những ai có suy nghĩ nông cạn, giải quyết mâu thuẫn bằng những hình thức gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và tính mạng của người khác.
Vụ việc trên vẫn đang được cơ quan chức năng thụ lý điều tra.
Mọi thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật sớm nhất tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.